Theo kết quả xét nghiệm nhận được lúc 19 giờ 30 từ Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh lúc 19 giờ 30, bệnh nhân nam sinh năm 1987, quốc tịch Latvia, được xác định là bệnh nhân thứ 54 nhiễm COVID-19 ở Việt Nam, BN54.
BN54 là khách du lịch tại Việt Nam, đã ở thành phố Hồ Chí Minh, Phú Quốc, Kiên Giang, tiền sử khỏe mạnh.
Bệnh nhân từ Tây Ban Nha nhập cảnh thành phố Hồ Chí Minh ngày 8 tháng 3 năm 2020 cùng vợ sinh năm 1988 trên chuyến bay TK 16.
Ngày 9 tháng 3 năm 2020, đi Phú Quốc trên chuyến bay QH 1521 và lưu trú tại khách sạn Lanube Residence từ mùng 9 đến 13 tháng 3 năm 2020.
Ngày 13 tháng 3 năm 2020, về lại thành phố Hồ Chí Minh trên chuyến bay QH1524 và ở tại.
quả mùa xuân bệnh nhân đã được xác định là bệnh nhân thứ năm mươi bốn nhiễm covid mười chín ở tp hcm phú quốc kiên giang tiền sử khỏe mạnh
BN54 có biểu hiện sốt, tự đi khám tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh, được lấy mẫu xét nghiệm, cho kết quả dương tính ngày 14 tháng 3 năm 2020.
Mẫu bệnh phẩm được chuyển về Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm bằng kỹ thuật RT-PCR cho kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 ngày 15 tháng 3 năm 2021.
Hiện BN54 đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh.